Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo 138 CP, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh, Phó trưởng Ban Chỉ đạo 389 Quốc gia, Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quý Vương, Phó trưởng Ban Chỉ đạo 138 CP, lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân 63 tỉnh thành phố trong cả nước. Phát biểu khai mạc hội nghị, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình, trưởng Ban Chỉ đạo 138 Chính phủ và Ban Chỉ đạo 389 Quốc gia nhấn mạnh, công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả luôn được Đảng và Nhà nước Chính phủ quan tâm, lãnh đạo chỉ đạo.
Trong những năm qua, công tác này đã đạt được những kết quả quan trọng, đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội, góp phần ổn định và thúc đẩy sản xuất kinh doanh, tăng thu ngân sách, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp và cuộc sống bình yên của nhân dân.
Báo cáo tình hình, kết quả công tác phòng chống tội phạm năm 2019, Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quý Vương nêu rõ.
Năm 2019, hoạt động chỉ đạo điều hành của Ban chỉ đạo 138 Chính phủ và Ban chỉ đạo các địa phương đã dần đi vào nề nếp.
Công tác phối hợp, hiệp đồng chặt chẽ giữa các bộ ngành trong đảm bảo an ninh trật tự thực chất hơn.
Công tác phòng chống tội phạm đạt được những thành tích rất nổi bật.
Tội phạm về trật tự xã hội giảm 7,3.
Có 51 trên 63 địa phương giảm.
Nhiều loại tội phạm giảm mạnh.
tỷ lệ điều tra khám phá đạt tám mươi một chín mươi ba
81,93%, án rất nghiêm trọng đạt 93,9%.
Triệt phá 2.245 băng nhóm tội phạm các loại.
Phát hiện và điều tra khám phá nhiều vụ án kinh tế, tham nhũng, buôn lậu.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao, ma túy, môi trường.
Nhiều vấn đề phức tạp về tội phạm đã được giải quyết tốt, tạo chuyển biến căn bản.
Về kết quả công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả năm 2019.
Ban chỉ đạo 389 các bộ ngành địa phương cũng đã chỉ đạo mạnh mẽ hơn, quyết liệt hơn.
Nhận diện phương thức thủ đoạn và triển khai nhiều kế hoạch công tác hiệu quả.
Nên phát hiện nhiều đường dây ổ nhóm tội phạm và xử lý nghiêm minh đúng pháp luật.
Đặc biệt, đã quyết liệt và nghiêm túc hơn trong công tác kỷ luật cán bộ vi phạm.
Xử lý nghiêm các tập thể và cá nhân có vi phạm trong quá trình thực thi nhiệm vụ.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm, Phó trưởng ban Thường trực Ban Chỉ đạo 138 Chính phủ.
Cũng đề nghị các ngành chủ động, tích cực hơn nữa trong tham gia công tác phòng ngừa tội phạm.
Trọng tâm là việc phối hợp giải quyết các mâu thuẫn xã hội, mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân.
Không làm phát sinh tội phạm, vấn đề quản lý người nghiện ma túy, tội phạm liên quan đến tín dụng đen.
Phòng ngừa đấu tranh với tội phạm do người nước ngoài gây ra tại địa bàn Việt Nam.
Và vấn đề phối hợp đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật trên không gian mạng.
Nhìn chung hiện nay tội phạm liên quan đến tín dụng đen đã được đẩy lùi một bước.
Không còn công khai trắng trợn như trước, nhiều cơ sở đã tạm ngừng hoạt động hoặc hoạt động cầm chừng.
Tuy nhiên, vấn đề này chúng tôi đánh giá là vẫn còn tiềm ẩn phức tạp.
Có thể bùng phát trở lại bất cứ lúc nào nếu chúng ta không tiếp tục quyết liệt trong phòng ngừa và trong đấu tranh.
Chúng ta cần phải cụ thể hóa thành các trách nhiệm cụ thể của từng cấp từng ngành.
Để có thể thực hiện tốt là phải rõ nội dung, rõ biện pháp, rõ trách nhiệm.
Tránh tình trạng chung chung, nói xong rồi để đó không có chuyển biến gì.
Phát biểu kết luận hội nghị.
Ghi nhận đánh giá cao những đóng góp của các cơ quan chức năng, các lực lượng trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả với nhiều kết quả nổi bật.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cũng nhấn mạnh.
Cần xem xét thực chất sự phối hợp giữa các lực lượng, việc chia sẻ thông tin trong xử lý các vụ việc.
Cần đánh giá vai trò trách nhiệm của người đứng đầu cấp ủy, lãnh đạo các đơn vị địa phương.
Trong việc triển khai các chỉ đạo của chính phủ, các ban chỉ đạo.
Cần rút kinh nghiệm từ các vụ việc cụ thể trong thời gian qua để có biện pháp phòng ngừa hiệu quả.
Và đánh giá đúng tầm quan trọng của công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp cho doanh nghiệp và sự an toàn cho nhân dân.
Trước hết là các đồng chí cần tiếp tục tổ chức quán triệt triển khai thực hiện nghiêm.
Có hiệu quả các chỉ đạo của Chính phủ, của Thủ tướng Chính phủ.
Ban chỉ đạo 138, Ban chỉ đạo 389 quốc gia về phòng chống tội phạm buôn lậu.
Cái này rất nhiều văn bản rồi, nhưng mà đề cao trách nhiệm thực hiện cái chủ trương này.
Nhiều mà phối hợp kém, nhiều trách nhiệm không rõ thì tình trạng vẫn lặp đi lặp lại mà thôi.
Còn nếu cái việc đó mà nó làm rõ trách nhiệm thì chắc là sự giám sát nó tốt hơn, xử lý cán bộ rõ hơn.
Muốn vậy phải tăng cường kiểm tra công vụ, kiên quyết ngăn chặn tình trạng tham nhũng.
Tham nhũng vặt ở các cơ quan hành chính, không để người dân bức xúc, giảm sút niềm tin vào cơ quan hành chính, đội ngũ cán bộ công chức.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng yêu cầu lực lượng công an nhân dân tổ chức thực hiện tốt công tác phòng ngừa nghiệp vụ.
Làm tốt công tác nắm tình hình, tiếp tục tấn công chấn áp các loại tội phạm.
Nâng cao chất lượng công tác tiếp nhận, xử lý tin báo tố giác tội phạm, kiến nghị khởi tố và công tác điều tra.
Ra Bộ Công an chỉ đạo các đơn vị chức năng đấu tranh xử lý các đường dây ổ nhóm buôn bán, các tụ điểm sản xuất buôn bán hàng giả, hàng cấm.
Đẩy mạnh công tác điều tra các vụ án về buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả phức tạp.
Sớm đưa ra truy tố, xét xử nghiêm minh trước pháp luật.
Sáng nay, Bộ Giao thông Vận tải đã tổ chức hội nghị trực tuyến tổng kết công tác năm 2022.
Triển khai kế hoạch năm 2020, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng tham dự và chủ trì hội nghị.
Tham dự hội nghị còn có đại diện các bộ ban ngành trung ương và địa phương.
Về phía Bộ Công an có Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Năm 2019, cả nước xảy ra trên 17.000 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết hơn 7.600 người, làm bị thương hơn 13.000 người.
So với cùng kỳ năm 2018, số vụ tai nạn giao thông, số người chết và số người bị thương đều giảm.
Cũng trong năm 2019, Bộ Giao thông Vận tải đã hoàn thành đưa vào khai thác 16 dự án, khởi công mới 15 dự án.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng ghi nhận và đánh giá cao.
Những kết quả đạt được của Bộ Giao thông Vận.
Tải trong năm 2019.
Chỉ đạo các giải pháp để thực hiện nhiệm vụ trong năm 2020 của Bộ Giao thông Vận tải.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng giao Bộ Giao thông Vận tải trong năm 2020.
Phải khởi công các dự án giao thông trọng điểm của đất nước.
Tăng cường công tác kiểm tra, giám sát, xử lý ngay những vướng mắc liên quan đến tiến độ và chất lượng công trình.
Xử lý kịp thời những tồn tại về chất lượng sự cố.
Đồng thời, Bộ Giao thông Vận tải phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành địa phương.
Triển khai thực hiện đồng bộ các nhiệm vụ giải pháp về bảo đảm trật tự an toàn giao thông, giảm ùn tắc và tai nạn giao thông.
Công an tỉnh Ninh Bình sáng nay đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2000.
Triển khai chương trình công tác năm 2020.
Dự hội nghị có Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng lãnh đạo các sở ban ngành, các huyện và thành phố Ninh Bình.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đã biểu.
đảng dương ghi nhận đánh giá cao những thành tích mà công an ninh bình đạt được trong năm hai nghìn mười chín
2019, góp phần đảm bảo tốt an ninh trật tự trên địa bàn, phục vụ đắc lực nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Năm 2020, trước những diễn biến của tình hình trong nước và thế giới còn nhiều diễn biến khó lường.
Nhiệm vụ đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội vô cùng quan trọng.
Công an tỉnh cần chỉ đạo thực hiện nghiêm túc các chỉ thị, nghị quyết của Đảng, Nhà nước và Bộ Công an.
Về nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền ban hành các chỉ thị, kế hoạch.
Các văn bản chỉ đạo công tác đảm bảo an ninh trật tự, tiếp tục làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Đồng thời siết chặt kỷ luật kỷ cương, quy chế quy trình công tác và điều lệnh công an nhân dân.
Thực hiện tốt việc sắp xếp tổ chức cơ cấu bộ máy, tăng cường đoàn kết, thi đua hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Cùng ngày, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác công an năm 2019.
Triển khai chương trình công tác công an năm 2020.
Dự và chỉ đạo hội nghị có Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã chúc mừng, biểu dương, ghi nhận, đánh giá cao.
những thành tích mà công an tỉnh vĩnh phúc đạt được trong năm hai nghìn mười chín
2019. Năm 2020, công an tỉnh cần.
Chỉ đạo thực hiện nghiêm túc các chỉ thị, nghị quyết của Đảng, Nhà nước và Bộ Công an.
Về nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, tăng cường phối hợp với các ban ngành đoàn thể.
Trong công tác giữ gìn an ninh trật tự, nhân rộng các mô hình phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Để phát huy sức mạnh của nhân dân trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tiếp tục siết chặt kỷ luật kỷ cương, quy chế, quy trình công tác và điều lệnh công an nhân dân.
Thực hiện tốt việc sắp xếp tổ chức cơ cấu bộ máy, tăng cường đoàn kết, kịp thời biểu dương, nhân rộng các điển hình tiên tiến.
Nâng cao chất lượng thanh tra, kiểm tra để tiếp tục xây dựng lực lượng trong sạch, vững mạnh.
Chú trọng quan tâm đến chế độ chính sách để cán bộ chiến sĩ yên tâm công tác.
Thi đua hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Sáng nay, Công an tỉnh Gia Lai đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2019 và triển khai công tác năm 2020.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Trong năm 2019, Công an tỉnh Gia Lai đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ, công an các địa phương.
Tích cực phát triển sâu rộng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Qua đó vận động quần chúng chấp hành tốt pháp luật, cảnh giác trước các âm mưu thủ đoạn lừa phình của các đối tượng, bọn phản động.
Chủ động nắm chắc tình hình, tập trung đấu tranh ngăn chặn các đối tượng có hành vi phục hồi phun rô, tin lành Đề Ga.
Lợi dụng sự thiếu hiểu biết của bà con ở một số thôn làng đồng bào dân tộc thiểu số để lừa phình, đưa người vượt biên trái phép để trục lợi.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn biểu dương, ghi nhận và đánh giá cao những kết quả các mặt công tác của Công an tỉnh Gia Lai trong năm hai nghìn.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng nhấn mạnh, lực lượng công an tỉnh Gia Lai tiếp tục quán triệt sâu sắc, cụ thể hóa các chủ trương, quan điểm của Đảng, Nhà nước.
Và bám sát sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, tổ chức lực lượng và các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Chủ động dự báo, đánh giá tình hình, phát hiện sớm các vấn đề nảy sinh có nguy cơ gây mất an ninh trật tự, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Cũng trong sáng nay, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và chỉ đạo hội nghị triển khai công tác công an năm 2020 của Công an tỉnh Bắc Ninh. Năm 2019.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã thực hiện hiệu quả các mục tiêu yêu cầu, chỉ tiêu và các mặt công tác đề ra, chủ động nắm tình hình, kịp thời tham mưu đề xuất với cấp ủy, chính quyền các cấp, chủ trương, biện pháp giữ vững ổn định chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, phục vụ phát triển kinh tế xã hội và nhiệm vụ chính trị đối ngoại của tỉnh.
Đáng chú ý, trong năm 2019, Công an tỉnh đã triển khai xong đề án bố trí công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã đến 100%.
Xã thị trấn trên địa bàn tỉnh. Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận đánh giá cao những kết quả mà Công an tỉnh Bắc Ninh đạt được trong năm 2019, đồng thời chỉ ra những tồn tại hạn chế cần khắc phục và phương hướng nhiệm vụ, định hướng những giải pháp cần tập trung thực hiện thời gian tới.
Trong đó tập trung chỉ đạo xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an Bắc Ninh thực sự trong sạch vững mạnh, đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm, tăng cường công tác phối hợp với các ban ngành đoàn thể trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tại hội nghị, các tập thể cá nhân có thành tích trong đấu tranh phòng chống tội phạm và phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2019 đã được các cấp biểu dương và khen thưởng.
Tại Hà Nội sáng nay, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp đồng chí Hùng Ba, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa tại Việt Nam.
Phát biểu tại buổi tiếp, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, năm 2019, quan hệ Việt Nam Trung Quốc cũng như quan hệ.
Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an, Bộ An ninh Quốc gia và Bộ đội Cảnh sát Vũ trang Nhân dân Trung Quốc tiếp tục duy trì đà phát triển tích cực hiệu quả.
Qua đó góp phần quan trọng của việc củng cố lòng tin chính trị và tăng cường quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện theo hướng ngày càng đi vào chiều sâu, đạt kết quả quan trọng.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị thời gian tới, hai bên tiếp tục thúc đẩy hợp tác chia sẻ thông tin, tình hình thế giới khu vực mà hai bên cùng quan tâm, làm tốt công tác bảo hộ công dân, cơ quan doanh nghiệp nước này sinh sống, đầu tư, làm việc ở nước bên kia, bảo đảm an ninh an toàn cho các chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao hai nước, các cơ quan đại diện ngoại giao, tăng cường hợp tác đào tạo cán bộ, nâng cao năng lực công tác, triển khai tốt các cơ chế hợp tác trong những lĩnh vực quan trọng như công an, an ninh quốc phòng, ngoại giao.
Nhân dịp năm mới 2020, chuẩn bị đón Tết cổ truyền của hai dân tộc, qua đồng chí đại sứ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc chuyển lời chúc của đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đến các đồng chí lãnh đạo các cơ quan thực thi pháp luật của nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa như Ủy ban Chính pháp Trung ương, Bộ Công an, Bộ trưởng Bộ An ninh Quốc gia, Bộ đội Cảnh sát Vũ trang Nhân dân. Lời chúc mừng năm mới sức khỏe, hạnh phúc, an khang thịnh vượng. Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng chúc đồng chí.
Và cán bộ nhân viên Đại sứ quán Trung Quốc tại Việt Nam sang năm mới dồi dào sức khỏe, gia đình hạnh phúc. Chúc đồng chí đại sứ hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình trong nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam, là cầu nối quan trọng thúc đẩy quan hệ hai đảng, hai nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa tiếp tục phát triển bền vững.
Chân thành cảm ơn Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã dành thời gian tiếp, Đại sứ Hùng Ba khẳng định quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an, Bộ An ninh Quốc gia và Bộ đội Cảnh sát Vũ trang Nhân dân Trung Quốc thời gian qua ngày càng được thúc đẩy, từng bước đi vào thực chất, hiệu quả, đáp ứng nhu cầu và mong muốn hợp tác giữa hai bên, góp phần đảm bảo sự ổn định và phát triển của hai quốc gia.
Đồng chí Hùng Ba khẳng định trên cương vị công tác của mình sẽ có những đóng góp tích cực thúc đẩy mối quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai nước nói chung, giữa Bộ Công an, Bộ An ninh Quốc gia và Bộ đội Cảnh sát Vũ trang Nhân dân Trung Quốc và Bộ Công an Việt Nam nói riêng phát triển lên tầm cao mới vì lợi ích của nhân dân hai nước. Còn trong ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã mở phiên tòa hình sự.

4 năm 2012, Giàng A Lăng cùng với Hoàng Văn Mạnh sử dụng xe ô tô của Mạnh mang 10 bánh heroin đi bán. Khi đến thị trấn Vôi, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang thì bị lực lượng công an phát hiện thu giữ toàn bộ số ma túy trên. Lợi dụng lúc lực lượng chức năng thực hiện kiểm tra, Giàng A Lăng đã bỏ trốn. Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Giàng A Lăng mức án tử hình về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Với hành vi cố ý gây thương tích, đối tượng là Huỳnh Tấn Phước.
Tại xã Phú Quế, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Hồ khởi tố và bắt tạm giam 4 tháng.
Vào khoảng 16 h ngày 28 tháng 11, sau khi uống rượu, Phước đi bộ về nhà thấy Trần Văn Năng đang ngồi trước phần đất tranh chấp với gia đình Phước. Lúc này Phước đã dùng lời khiêu khích dẫn đến xô xát với Năng.
Thấy vậy, bà Nguyễn Thị Tư là mẹ của Năng và dì ruột của Phước cùng với mẹ ruột của Phước từ trong nhà ra can ngăn.
Trong lúc nóng giận, Phước đã dùng tay đẩy mạnh vào vai.
Làm bà Tư ngã xuống mé sông, sau đó Phước bỏ đi về nhà, riêng bà Tư được người thân đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Hiện công an huyện Long Hồ đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang đang tạm giam 3 đối tượng gồm Phan Văn Công, Trần Thanh Hiền và Trần Nguyễn Tiến Anh cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Các đối tượng khai nhận do không có tiền tiêu xài.
Chúng bàn bạc kế hoạch rồi rủ nhau từ thành phố Hồ Chí Minh xuống Tiền Giang để cướp giật.
Các đối tượng đến thị xã Gò Công thực hiện 3 vụ cướp giật dây chuyền trên địa bàn phường 1, phường 3 và phường 5.
Lực lượng công an đã thu giữ hai xe mô tô, 4 bình xịt hơi cay, hai điện thoại di động và hơn 3 triệu đồng.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, công an huyện Bố Trạch và phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình phối hợp với đội quản lý thị trường số 5.
Vừa bắt giữ xe ô tô đầu kéo đang vận chuyển một số lượng lớn hàng cấm trị giá trên 400 triệu đồng.
Trước đó vào khoảng 21 h ngày 1 tháng 1, trên tuyến quốc lộ 1A thuộc địa phận huyện Bố Trạch.
Tổ công tác đã dừng kiểm tra xe ô tô đầu kéo do Nguyễn Trường Sơn trú tại huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình điều khiển.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có 68 loại hàng hóa đồ chơi trẻ em với số lượng hơn 27.000 cái, trị giá khoảng hơn 400 triệu đồng.
Trong đó có hơn 24.000 khẩu súng đồ chơi và nhiều loại khác thuộc hàng cấm kinh doanh, cấm lưu hành.
Hiện lực lượng chức năng đã tạm giữ phương tiện cùng với toàn bộ tang vật để tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị và các đồng chí, tại lâm phần đất rừng do Ủy ban Nhân dân xã Ea Bung, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk quản lý.
Thời gian qua, lâm tặc đã ngang nhiên vào triệt hạ gần 30 hecta rừng khộp và có dấu hiệu lấn chiếm để lấy đất làm nương rẫy.
Vụ việc này cần được cơ quan chức năng điều tra làm rõ và là lời cảnh báo trong công tác quản lý và bảo vệ rừng như hiện nay.
Hiện trường của vụ khai thác trái phép gỗ rừng nằm tại tiểu khu 243 với diện tích gần 30 hectare.
Đây là lâm phần do Ủy ban Nhân dân xã Ea Bung, huyện Ea Súp quản lý.
Lâm tặc đã sử dụng cưa để cắt toàn bộ những cây có đường kính lớn, thậm chí có những cây có đường kính gần 20 cm.
Điều đáng nói là cây rừng bị triệt hạ.
Lại không bị lấy gỗ đi mà để lại hiện trường.
Nhưng mà theo như có một số người dân đi làm về thì người ta nói rằng là cũng có một số đối tượng là đi bằng xe máy.
Rồi là trên xe thì có như thế là dắt theo cưa.
Còn không biết là cái số đối tượng đó đi vào đây để làm gì hay là cắt ở đây thì không biết.
Nhưng mà cái lượng cây mà bị phá ở đây là do dùng bằng cưa xăng.
Theo như anh em chúng tôi nhận định là ban công an xã.

Cái trường hợp như thế này thì cũng đề nghị là tất cả các cái ban ngành.
Rồi là kết hợp, phối kết hợp để vào cuộc làm rõ cái vụ việc.
Cái hiện trạng của cái đất rừng này hiện tại bây giờ là rất là phức tạp.
Hiện vụ phá rừng đang được các cơ quan chức năng vào cuộc để điều tra làm rõ.
Qua tìm hiểu, thời gian trước, lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Ea Bung.
Cũng từng bị xử lý kỷ luật vì để đất rừng bị lấn chiếm.
Khoảng 10 tiểu khu.
243 xã Ea Bung là hiện đang là bị một số đối tượng lén lút vào ban đêm.
Là cắt hạ là rồi mục đích đối tượng là lấn chiếm để lấy đất canh tác.
Đã báo cáo về cơ quan chức năng ở cấp trên và được cơ quan chức năng.
Đã xuống đo đạc kiểm tra thẩm định trong thời gian vừa qua.
Và chúng tôi đang tăng cường tuần tra kiểm soát trên cái khu vực này.
Và với mức độ như này rất nguy hại cho.
Diện tích rừng chúng còn đang hiện đang quản lý. Vụ việc rừng bị tàn phá với diện tích lớn như thế này.
Cần phải được điều tra, làm rõ trách nhiệm của các cơ quan chức năng liên quan.
Trong công tác quản lý bảo vệ rừng.
Bản tin nhật ký an ninh đến đây cũng xin được tạm dừng.